Theo công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà, nếu như trong 3 tháng tới.
Nguồn nước từ sông Đuống không đủ cấp cho cư dân tối thiểu là 2.800 m khối một ngày đêm.
Thì người dân trong khu đô thị Thanh Hà vẫn phải tiếp tục sống trong cảnh thiếu nước nghiêm trọng.
Bởi để khắc phục và xử lý công trình nước lọc theo tiêu chuẩn mới.
Đáp ứng tiêu chuẩn nước sạch hiện nay, họ cần phải mất ít nhất 3 tháng để xử lý.
Vậy 3 tháng tới, nguồn nước vẫn thiếu thì cuộc sống của người dân tiếp tục rơi vào cảnh khốn khó trăm bề. Bản tin 1.
Xin được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 96 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thùy Dương sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 3 Trương Công Giai.
Phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Giang, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 2, đường Đấu Mã.
Phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.